Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của chính phủ đã về thăm và làm việc với tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Trần Chí Dũng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy cùng các ban ngành trong tỉnh cùng tham dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Chí Dũng, Bí thư Tỉnh ủy Trà Vinh báo cáo với Thủ tướng và đoàn công tác về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và những tháng đầu năm 2017.
Sau khi nghe các bộ, ngành trung ương báo cáo giải trình cũng như hướng giải quyết các kiến nghị của tỉnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu để đạt được một số thành tích đáng ghi nhận.
Nhất là trong xây dựng nông thôn mới, thu hút tổng vốn đầu tư toàn xã hội, phân tích những hạn chế của Trà Vinh là nguồn thu ngân sách thấp.
Công tác giải quyết công ăn việc làm cho lao động tại chỗ gặp khó khăn, tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp của Trà Vinh cũng còn hạn chế.
Năng lực cạnh tranh của tỉnh chưa đạt yêu cầu đề ra.
Về giải pháp, Thủ tướng chỉ rõ nông nghiệp vẫn là hướng ra quan trọng, trong đó cần xem trọng lúa chất lượng cao, lúa cao sản cũng như các vườn cây đặc sản.
Đồng thời đẩy mạnh nuôi tôm thâm canh đem lại nguồn thu quan trọng cho địa phương, đặc biệt tăng cường ứng dụng công nghệ cao trong nuôi tôm để cho năng suất, hiệu quả cao hơn.
Về các kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng chỉ đạo các bộ cần tập trung giải quyết những kết luận của Thủ tướng theo thông báo của Văn phòng Chính phủ để Trà Vinh sớm vươn lên.
Cũng trong chiều nay, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam để công bố quyết định của Bộ Chính trị về kiểm tra công tác quy hoạch và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Theo kế hoạch, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị sẽ tiến hành kiểm tra việc thực hiện kết luận của Bộ Chính trị khóa 11 về đẩy mạnh công tác quy hoạch.
Luân chuyển cán bộ lãnh đạo, quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo, gắn với thực hiện quy chế về bổ nhiệm và giới thiệu cán bộ ứng cử.
Ban hành kèm theo quyết định của Bộ Chính trị khóa 10 đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam.
Theo đó, thời gian đoàn bắt đầu kiểm tra từ ngày 15 tháng 5 năm 2017 tại 12 đơn vị, địa phương trong tỉnh.
Thay mặt đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận và đánh giá cao những kết quả đạt được của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam trong.
Luân chuyển, bổ nhiệm cán bộ thời gian qua.
Đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh, để công tác kiểm tra đạt kết quả tốt, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam cần chuẩn bị tốt nội dung báo cáo.
Theo đề cương và gửi cho đoàn đúng thời gian quy định, chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các tổ chức đảng, đơn vị đoàn kiểm tra trực tiếp đến làm việc.
Trao đổi, thẩm tra xác minh, chuẩn bị tốt báo cáo, hồ sơ, tài liệu và các điều kiện khác có liên quan để việc thực hiện cuộc kiểm tra theo kế hoạch đã đề ra.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vòng chung kết xếp hạng cuộc thi thực hiện ước mơ lần thứ 5 năm học.
Đây là cuộc thi dành cho học sinh của 30 trường trung học phổ thông tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Cà Mau.
Cuộc thi do Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên thành phố, Viện Đào tạo Quốc tế, Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh là những đơn vị cùng tổ chức cuộc thi năm nay.
Trong đó giải nhất cuộc thi là suất học bổng du học.
Tại Đại học Western Sydney của Úc, trị giá tối thiểu 75.000 đô la Úc.
Những thí sinh đạt giải nhì, ba và khuyến khích cũng sẽ nhận được các suất học bổng tiếng Anh tại Úc cùng nhiều quà tặng giá trị.
Cuộc thi năm nay được khởi động từ tháng 10 năm 2016 và có 5 thí sinh được lựa chọn vào vòng chung kết xếp hạng.
Giải nhất, thí sinh Đặng Vũ Bảo, học sinh lớp 11A9, trường Trung học phổ thông Bảo Lộc, Lâm Đồng, với ước mơ nghề nghiệp là kỹ sư sinh học.
Giải nhì, thí sinh Nguyễn Nhật Hoàng, học sinh lớp.
12E, trường Trung học phổ thông chuyên Quang Trung, Bình Phước và thí sinh Nguyễn Hoàng Quỳnh, học sinh lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, Bà Rịa Vũng Tàu.
Giải ba, thí sinh Lê Thị Trúc Hà, học sinh lớp 10 CV1, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, thành phố Hồ Chí Minh và thí sinh Nguyễn Đoàn Thanh Vân, học sinh lớp 12A3, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, Lâm Đồng. Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa chính thức mở cửa Đại nội Huế về đêm để đón du khách tham quan. Đây là sản phẩm du lịch mới được giới thiệu đến du khách và người dân chương trình Tuần lễ vàng du lịch tại di sản Huế. Trong đầu tuần mở cửa Đại nội Huế về đêm, từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 4, người dân Thừa Thiên Huế được miễn vé tham quan. Sau ngày 29 tháng 4, dân địa phương chỉ mất 50% tiền mua vé vào cổng Đại nội. Du khách tham quan Đại nội Huế ban ngày chỉ mất 50% tiền vé vào cổng ban đêm. Với sản phẩm du lịch mới.
giải ba thí sinh nguyễn nhật hoàng học sinh lớp mười hai e

Thọ. Sáng nay tại công viên Bách Thảo, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Ban Thường vụ Quận ủy Ba Đình, Hà Nội tổ chức chương trình Ngày hạnh phúc trong cán bộ đoàn viên thanh niên và hội viên phụ nữ quận Ba Đình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện mừng lễ hội đám cưới theo nếp sống mới và đám cưới vàng năm 2017 được tổ chức nhằm thực hiện chỉ thị của Thành ủy Hà Nội về việc tiếp tục thực hiện nếp sống văn minh trong việc cưới trên địa bàn thành phố.
Tham dự chương trình có 36 cặp đôi, trong đó có 18.
Cặp đôi đám cưới vàng là các ông cụ, cụ bà chung sống với nhau hạnh phúc trên 50 năm và 18 cặp đôi trẻ tổ chức lễ cưới theo nếp sống mới.
Ông Huỳnh Ngọc Trung và bà Ngô Thị Hiếu, nhà B6 Thành Công, Ba Đình, Hà Nội có một đám cưới vàng với cuộc hôn nhân hạnh phúc 63 năm, được sống lại những giây phút hạnh phúc cách đây hơn nửa thế kỷ.
Ông bà bồi hồi nhớ lại khoảng thời gian khi hai người cùng được học tập tại khu học xá Trung ương Trung Quốc.
Cuối năm 1953, trên đường về nước.
Đảm nhận công tác, ông bà ngỏ lời tìm hiểu và hẹn ước sau khi kháng chiến thành công sẽ nên duyên vợ chồng.
Suốt 36 năm chung sống, ông bà luôn thương yêu, hòa thuận, cùng nuôi dạy con cái nên người.
Điều ông bà muốn nói tức là hạnh phúc của mỗi gia đình đó không bao giờ có sẵn cả, cũng không ai cho để mình có thể xin, mà cũng không ai bán để mình mua được.
Mà tất cả là đều phải do sự yêu thương, sự bảo vệ, giữ gìn và nuôi dưỡng hạnh phúc gia đình trong suốt cả cuộc đời.
Không chỉ là dịp để các cặp đôi đám cưới vàng ôn lại những kỷ niệm gắn bó suốt cả cuộc đời.
Chương trình Ngày Hạnh Phúc còn đánh dấu sự khởi đầu tốt đẹp, ý nghĩa cho cuộc sống hôn nhân về sau của các cặp đôi trẻ là những cán bộ đoàn, đoàn viên, thanh niên đang sinh sống.
Làm việc trên địa bàn quận Ba Đình.
Đặc biệt là được đến đây tham gia thì có sự góp mặt của các ông bà đám cưới vàng thì đó cũng là một cái ý nghĩa rất lớn đối với vợ chồng mình.
Mục tiêu để vợ chồng mình muốn hướng tới để xây dựng hạnh phúc ạ.
Ngày hạnh phúc là hoạt động thiết thực, ý nghĩa, góp phần xây dựng nếp sống người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Hạnh phúc của thế hệ vợ chồng lớp trước chính là động lực, tấm gương để thế hệ ngày nay noi theo trong việc xây dựng tổ ấm gia đình.
Chương trình đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng những người tham dự, đặc biệt là 36 đôi, nhân vật chính của toàn bộ chuỗi sự kiện.
Công an tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Cục Hải quan Lào Cai bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực tổ 18, phường Phố Mới, thành phố Lào Cai.
Trước đó, trong quá trình phối hợp làm nhiệm vụ tại khu vực phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra và phát hiện hai đối tượng gồm.
Sùng A Vàng, sinh năm 1979 và Giàng A Lành, sinh năm 1980, cùng trú tại xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, đang có hành vi tàng trữ trái phép 6.000 ma túy tổng hợp, được ngụy trang trong 4 hộp sữa nhãn hiệu Fami.

Thỏa thuận trên đã thiết lập các nguyên tắc để các quốc gia thành viên tuân thủ việc sử dụng năng lượng nguyên tử cho những mục đích dân sự.
Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev cho rằng thỏa thuận này được ông ký tại một hội nghị của Hội đồng những người đứng đầu chính phủ của SNG.
SNG là một tổ chức khu vực được thành lập sau khi Liên Xô tan rã.
Trong số 15 nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ là thành viên của cộng đồng này, cùng với hai quốc gia liên kết là Ukraine và Turkmenistan.
Liên quan đến cuộc bầu cử tổng thống Hàn Quốc.
Hãng thông tấn Yonhap đưa tin, ứng cử viên hàng đầu cho chức vụ tổng thống tại nước này.
Ông Moon Jae-in hôm nay công bố một loạt chính sách liên quan đến Triều Tiên và an ninh quốc gia.
Trong đó có việc sớm nhận lại quyền kiểm soát quân đội thời chiến từ phía Mỹ.
Tại một cuộc họp báo ở Quốc hội, ứng cử viên của Đảng Dân Chủ theo đường lối tự do.
Ông Moon Jae in cho biết sẽ sớm nhận lại quyền kiểm soát quân đội từ Mỹ.
Đồng thời tăng cường khả năng răn đe trước các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Việc chuyển giao quân đội được tiến hành vào năm 2015, song đã bị ngưng lại do Triều Tiên thời gian qua.
Có những hành động khiêu khích bằng những vụ thử hạt nhân và tên lửa.
Hàn Quốc và Mỹ đã nhất trí tiến hành việc chuyển giao này dựa trên cơ sở tình hình cụ thể.
Dự kiến sẽ diễn ra vào năm 2020.
Ngoài ra, ông Moon còn cam kết Hàn Quốc sẽ đóng một vai trò to lớn hơn trong việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Dựa trên cơ sở của các hành động đồng bộ của các bên liên quan.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày.